Trong những ngày đầu năm mới Mậu Tuất 2018, lượng du khách đến với Hội An tăng gấp nhiều lần so với ngày thường.
Bên cạnh nhu cầu vui chơi, tham quan ngày Tết, du khách đến đây còn để thăm viếng, dâng hương, cầu xin tài lộc tại các đình chùa, hội quán ở Hội An.
Bên cạnh những dãy nhà cổ còn được giữ gìn nguyên vẹn, con người nồng hậu mến khách, Hội An còn được biết đến bởi có nhiều đình chùa, hội quán nổi tiếng linh thiêng.
Vì vậy, mỗi dịp Tết đến xuân về, người dân tại các tỉnh, thành phố lân cận thường đến với Hội An để dâng hương, cầu xin sức khỏe, tài lộc cho suốt một năm.
Còn đối với các du khách nước ngoài, việc tìm hiểu phong tục tập quán của người Việt Nam, đặc biệt trong dịp lễ Tết như thế này, thường rất hấp dẫn.
Các du khách thường bất ngờ khi người Việt Nam dành chọn những ngày lễ Tết để bên cạnh gia đình của mình.
Theo thống kê, chỉ trong ngày 30 và mùng 1 Tết, lượng khách lưu trú tại thành phố Hội An đạt gần 16.000 lượt.
Trong đó, khách quốc tế đạt gần 15 lượt, nhằm phục vụ nhu cầu tăng cao của du khách trong dịp Tết Nguyên đán 2019.
Thành phố Hội An tổ chức thường xuyên các hoạt động văn hóa truyền thống lẫn hiện đại, kéo dài cho đến rằm tháng Giêng âm lịch.